Các doanh nghiệp châu Âu kỳ vọng việc ký kết thỏa thuận thương mại tự do giữa Liên minh châu Âu và Nhật Bản.
Sẽ là một dấu hiệu chính trị quan trọng khi các nhà lãnh đạo tham dự hội nghị thượng đỉnh G20.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã có cuộc gặp với các nhà lãnh đạo các tổ chức chính của Liên minh châu Âu.
Để thống nhất một số vấn đề cũng như các vấn đề kỹ thuật pháp lý.
Phải được đưa ra trong những tháng tới trước khi một hiệp ước đầy đủ sẽ sẵn sàng để ký kết.
Theo bà Luisa Santos, một giám đốc nhóm vận động hành lang Business Europe cho biết.
EU và Nhật Bản đã đạt đến một mức độ phát triển kinh tế tương tự.
Và đàm phán về hiệp định tập trung vào việc dỡ bỏ thuế quan và tăng cường hợp tác về pháp luật.
Thỏa thuận sẽ tìm cách giải quyết những khó khăn mà các nhà xuất khẩu EU đang phải đối mặt ở Nhật Bản.
Khi các yêu cầu về luật lệ khác với châu Âu và thuế nhập khẩu xe hơi.
Qua đó, các công ty Nhật Bản cũng sẽ được hưởng lợi từ Hiệp định Thương mại Tự do.
Vì nó sẽ loại bỏ thuế quan của châu Âu đối với việc nhập khẩu phụ tùng ô tô.

các hoạt động logistics của trung quốc có xu hướng chậm lại trong tháng sáu
với chỉ số hiệu suất logistics lpi đứng ở mức năm mươi năm tám

nhưng vẫn cho thấy một ngành công nghiệp hậu cần sôi động các nhà phân tích cho biết

dưới ngưỡng năm mươi ngăn cách sự gia tăng từ sự suy giảm cho thấy chi phí logistics vẫn còn thấp
tiến hiệu giảm nhiệt này đã khiến các nhà đầu tư trên thế giới phần nào thất vọng
bởi vì kinh tế thế giới hiện đang phụ thuộc vào các nền kinh tế mới nổi dẫn đầu là trung quốc
chứng khoán châu á hướng tới ngày mất điểm thứ ba liên tiếp trong tuần qua